ngay sau khi xảy ra vụ cướp công an tỉnh đồng nai đã huy động nhiều cán bộ chiến sĩ để truy bắt được hung thủ gây án

Khiến 4 người tử vong, 2 người bị thương, cùng nhiều tài sản bị thiêu rụi. Thông tin trong cụm tin vắn. Khoảng 15 giờ 30 phút ngày 10 tháng 9, trên địa bàn thôn Bạch Nao, xã Thanh Văn, huyện Thanh Oai, Hà Nội đã xảy ra một vụ cháy lớn. Ngay
Sau khi nắm được thông tin vụ cháy xảy ra, lực lượng chức năng đã điều động 5 xe chữa cháy, một xe téc nước xuống hiện trường, tổ chức chữa cháy, cứu hộ cứu nạn.
Đến 17 h 26 phút cùng ngày, đám cháy cơ bản được khống chế.
Tối qua, mùng 10 tháng 9, theo cơ quan chức năng huyện Thanh Oai, Hà Nội, vụ cháy đã khiến cho 3 nạn nhân tử vong do bị bỏng quá nặng, mặc dù được đưa đi cấp cứu kịp thời.
Còn tại tỉnh Bình Phước, vào rạng sáng nay, 11 tháng 9, một vụ cháy lớn xảy ra tại nhà bà Trần Thị Thiệp, 55 tuổi, ở tổ 5 ấp 1, xã Minh Hưng, huyện Chơn Thành, tỉnh Bình Phước.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Bình Phước đã điều động 3 xe chữa cháy cùng hơn 20 cán bộ chiến sĩ nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Sau gần 1 giờ đồng hồ, vụ cháy đã được khống chế và dập tắt hoàn toàn.
Vụ cháy đã làm một người tử vong, hai người bị thương, trong đó một người bị bỏng nặng, nhiều tài sản bị thiêu rụi. Trong hai vụ cháy kể trên thì vụ cháy tại xưởng chăn ga gối đệm tại huyện Thanh Oai, thành phố Hà Nội gây ra hậu quả rất nghiêm.